các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Viên chức. Tỷ lệ trung bình máy tính trên cán bộ công chức đạt trên 90%.
Qua đây đã tạo thuận lợi, tiết kiệm về thời gian, công sức, chi phí cho tổ chức cá nhân trong quá trình giải quyết thủ tục hành chính.
Đặc biệt là góp phần nâng cao năng lực cạnh tranh, tạo được niềm tin cho doanh nghiệp và nhân dân, góp phần thu hút đầu tư, phát triển kinh tế xã hội trên địa bàn tỉnh.
Tôi đến cái văn phòng một cửa của thành phố Long Xuyên này thì đã nhiều lần.
Quá trình mà làm thủ tục có chuyển nhượng mua bán á, thì tôi đến văn phòng một cửa thì là có cán bộ hướng dẫn làm thủ tục rất rõ ràng, thân thiện, vui vẻ và cởi mở.
Còn thời gian mà để mà trả kết quả của cái hồ sơ mà ở tại văn phòng một cửa này á, thì nói chung là đảm bảo trong cái hạn của trong cái giới hạn của mà một cửa đã phát cho dân.
Nhìn chung, với sự quan tâm, điều hành sáng tạo của Đảng bộ.
Ủy ban nhân dân tỉnh An Giang, đặc biệt là sự năng động quyết liệt của cơ quan thường trực Ban chỉ đạo chương trình cải cách hành chính, tỉnh An Giang đã có những đổi mới đáng khích lệ.
Một trong những nơi thực hiện tốt chương trình cải cách hành chính là Sở Giao thông Vận tải tỉnh An Giang với nhiều cách làm sáng tạo trong khâu cải cách các thủ tục hành chính.
Cụ thể, chỉ riêng trong năm 2016, Sở liên kết với Viettel và Bưu điện An Giang đã thực hiện trả kết quả giải quyết thủ tục hành chính qua hình thức chuyển bảo đảm đến nhà.
Nơi người dân yêu cầu, gồm 16.339 hồ sơ giấy phép, trong đó nhận trả nội tỉnh là 12.482 hồ sơ giấy phép và 3.857 hồ sơ giấy phép đến các cá nhân doanh nghiệp ngoài tỉnh.